Một đối tượng lợi dụng sự sơ hở trong công tác bảo vệ của một trụ sở cơ quan đóng trên địa bàn quận Hà Đông.
Đã đột nhập vào và cậy cửa hàng loạt phòng làm việc, lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Đối tượng gây ra vụ trộm là Phạm Văn Đức, sinh năm 1989 ở xã Đồng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đức đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận đêm 19 dạng sáng ngày 20 tháng 2, lợi dụng thời điểm đêm tối trời mưa rét, Đức đã đột nhập vào bên trong trụ sở.
Dùng tuốc nơ vít cậy cửa 23 phòng làm việc, lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Số tài sản trộm cắp được Đức dùng để trả nợ.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu, mở rộng vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.